khám phá đại ngàn sa thầy năm hai nghìn hai mươi bốn
các phi công được bay lượn trên bầu trời trong xanh hiền hòa

Trường Đại học Nha Trang, lập danh sách 6 bạn cùng phòng và 60 sinh viên học cùng lớp với bệnh nhân để tiến hành theo dõi sức khỏe. Đồng thời, lấy 6 mẫu bệnh phẩm là người cùng phòng ký túc xá với bệnh nhân đưa đi xét nghiệm, kết quả âm tính với cúm AH5. Đến với giải dù lượn tỉnh Kon Tum, khám phá đại ngàn Sa Thầy năm 2024, các phi công được bay lượn trên bầu trời trong xanh hiền hòa, khám phá những dãy núi cao ngút ngàn với cảnh đẹp như tranh của vùng đất mang nhiều dấu ấn lịch sử. Ủy ban Nhân dân huyện Sa Thầy vừa phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Kon Tum.
Tổ chức khai mạc giải dù lượn tỉnh Kon Tum mở rộng với chủ đề Khám phá đại ngàn, Sa Thầy 2024.
Giải dù lượn tỉnh Kon Tum khám phá đại ngàn Sa Thầy 2024.
Được tổ chức theo đề án khai thác bay dù lượn.
Gắn với phát triển du lịch tại một số địa phương trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
giai đoạn 2021-2025, định hướng đến năm 2030.
Sự kiện nằm trong hoạt động Tuần Văn hóa Du lịch tỉnh Kon Tum lần thứ 5 năm 2024.
và hướng tới kỷ niệm 56 năm ngày hy sinh của các anh hùng liệt sĩ.
Tại điểm cao 995 Chư Tăng Kra, ngày 26 tháng 3 năm 1968.
26 tháng 3 năm 2024.
Giải dù lượn Kon Tum mở rộng được tổ chức trong 3 ngày.
Từ 22 đến 24 tháng 3.
Tại di tích lịch sử điểm cao 995 Chư Tăng Kra.
Thuộc địa phận xã Ia Sie, huyện Sa Thầy.
Tại điểm cao 995 Chư Tankra cách đây 56.
Sáu năm, các chiến sĩ Trung đoàn 209 thuộc Sư đoàn.
320 đã anh dũng hy sinh khi tuổi đời mới độ 19 đôi mươi.
Góp phần giành lại độc lập tự do cho dân tộc.
Sự kiện quy tụ 127 vận động viên tham dự.
Trong đó có 41 vận động viên đến từ các nước Nhật Bản, Trung Quốc, Hàn Quốc.
Tham gia giải dù lượn, các vận động viên.
Tham gia tranh tài tại hai hạng mục là hạ cánh chính xác và dù lượn đường trường XC.
Riêng nội dung thi dù lượn đường trường XC được nâng lên thành giải đấu quốc tế.
Qua đó, các vận động viên tham gia nội dung này.
Sẽ được tích điểm tích lũy để có thể tham gia vào những giải đấu cấp quốc tế khác.
Dù lượn là môn thể thao mạo hiểm được nhiều người yêu thích.
Bởi sự khám phá, trải nghiệm và thử thách bản thân.
Biến giấc mơ bay lượn trên bầu trời của con người trở thành hiện thực.
Việc tổ chức giải dù lượn là minh chứng khẳng định.
Bước phát triển của phong trào thể dục thể thao.
Từng bước xây dựng Sa Thầy trở thành điểm bay dù lượn quốc gia trong tương lai.
Đến với vùng đất linh thiêng đầy tính nhân văn.
Các phi công tự hào được bay lượn trên bầu trời trong xanh hiền hòa.
Ngắm nhìn những dãy núi cao ngút ngàn.
Với cảnh đẹp như tranh của vùng đất mang nhiều dấu ấn lịch sử.
Theo đó, cung đường bay của các vận động viên sẽ xuất phát từ điểm cao Chitankra.
Bay qua thung lũng đồi Charrier với quãng đường dài.
Đây cũng là thử thách buộc vận động viên phải bám núi, mây để lấy năng lượng bay xa hơn.
Tà Xùa, huyện Bắc Yên, Sơn La được gọi là thiên đường mây.
Với nhiều địa điểm săn mây nổi tiếng như sống lưng khủng long, đỉnh gió, mỏm đá lạc đà.
Ở đây có một đỉnh núi không chỉ săn được mây.
Mà còn có thể trải nghiệm khu rừng nguyên sinh phủ rêu như trong cổ tích.
Được biết đến là một trong ba đỉnh núi cao, hiểm trở.
Thuộc rừng đặc dụng Tà Xùa, vùng giáp danh giữa huyện Bắc Yên, Sơn La và huyện Trạm Tấu, Yên Bái.
Samu, U Bò, cao 2.756 m, đang trở thành điểm trekking mới của giới trẻ.
Cung đường chinh phục đỉnh Samu sẽ đi băng qua khu rừng nguyên sinh nhiều suối, thác.
Với đa dạng thực vật như rêu, đỗ quyên, lá phong, trúc.
Thảm thực vật trong rừng thay đổi theo độ cao và hướng sườn núi.
Trong rừng còn có nhiều cây cổ thụ to, hình dáng kỳ lạ, rêu phủ quanh năm và rừng trúc xanh bốn mùa.
Tùy theo từng mùa, vẻ đẹp của cung trekking này cũng đã có sự biến đổi diệu kỳ.
Nếu du khách đến Samu U Bò vào tháng 3, tháng 4.
Sẽ may mắn được chiêm ngưỡng loài hoa đỗ quyên bung nở rực rỡ giữa sắc xanh núi rừng.
Cùng biển mây trắng bồng bềnh như lạc vào chốn thần tiên.
Đỉnh Samu có độ khó được đánh giá 6 trên 10 với nhiều dốc không gắt nhưng lại khá dài.
Du khách bắt đầu leo từ sáng sớm, nghỉ lại qua đêm ở lán, rồi sáng hôm sau tiếp tục hành trình.
Quãng đường từ lán đến đỉnh khoảng 1 km.
Địa hình dốc nên mất khoảng một tiếng để đến đích.
Nếu xuất phát từ rạng sáng, khi đến đỉnh có thể ngắm được biển mây và đón bình minh.